Đoàn công tác của Bộ Tổng tham mưu do Thượng tướng Nguyễn Phương Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đã đến kiểm tra công trình đường tuần tra biên giới tại tỉnh Đồng Tháp.
Tại buổi kiểm tra, đại diện các cơ quan chức năng, đơn vị thi công địa phương đã báo cáo tình hình thi công.
Và một số khó khăn vướng mắc, đường tuần tra biên giới qua tỉnh Đồng Tháp đang xây dựng theo dự án của quân khu 9.
Đã được Bộ Quốc phòng phê duyệt khởi công xây dựng vào tháng 10 năm 2017 với tổng mức đầu tư là 222 tỷ đồng.
Đến nay tiến độ dự án đã được trên 76%. Hiện nhà thầu đang khẩn trương thi công để hoàn thành công trình vào tháng 11 năm 2019.
Theo kế hoạch. Đoàn kiểm tra đánh giá cao vai trò của các đơn vị có liên quan, chính quyền địa phương.
Trong xây dựng đường tuần tra biên giới qua địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Qua đây đoàn cũng đề nghị các đơn vị đẩy nhanh tiến độ thi công công trình.
Nhưng phải bảo đảm chất lượng phục vụ nhiệm vụ tuần tra biên giới, củng cố thế trận quốc phòng an ninh trên địa bàn.